Nhiều tài sản có giá trị. Theo đánh giá của Công an tỉnh Đồng Nai, việc đấu tranh thành công chuyên án đã đập tan, bẻ gãy đường dây buôn lậu xăng dầu xuyên quốc gia, chặn đứng hoạt động sản xuất xăng giả, góp phần bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia, chống thất thu ngân sách nhà nước, ổn định thị trường xăng dầu và bảo vệ người tiêu dùng. Đây là vụ án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đưa vào diện theo dõi chỉ đạo.
Hai chuyên án lớn của Công an tỉnh An Giang và Công an tỉnh Đồng Nai trên đây đã thể hiện rõ quyết tâm tấn công không khoan nhượng với tội phạm.
Nhất là những đường dây tổ chức tội phạm hoạt động tinh vi, có sự bảo kê tiếp sức của một số cá nhân trong các lực lượng chuyên trách chống buôn lậu.
Thể hiện rõ tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an là không có vùng cấm trong đấu tranh với tội phạm kinh tế tham nhũng.
Ở quy mô toàn quốc, thời gian qua, Bộ Công an tiếp tục quán triệt phương châm đấu tranh, đánh một vụ để cảnh tỉnh một vùng, một lĩnh vực.
Quyết tâm này thể hiện tính chủ động trong công tác điều tra tội phạm, không bỏ lọt bất cứ biểu hiện phạm tội nào có nguy cơ xâm hại đến lợi ích quốc gia, lợi ích của người dân.
Những năm qua, nhiều vụ án xảy ra trên phạm vi rộng hoặc trong các lĩnh vực chuyên môn sâu, hoạt động khép kín, nhưng đều được lực lượng công an phát hiện, điều tra làm rõ.
Trong vụ công ty cổ phần công nghệ Việt Á, qua xác minh về hoạt động nhập khẩu nguyên liệu sản xuất kit test và tình hình mua bán.
Các gói thầu cung ứng kit test trên thị trường. Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đã phát hiện công ty Việt Á nhập khẩu rất nhiều nguyên liệu.
Và ký kết các hợp đồng mua bán, cung cấp vật tư y tế, kit test cho các sở y tế, bệnh viện, CDC các tỉnh thành với giá cao hơn thực tế nhiều lần, có dấu hiệu thông đồng nâng giá để trục lợi.
Tháng 4 năm 2020, khi mà dịch bắt đầu nổ ra thì chúng ta làm cái vụ CDC Hà Nội.
Thế lúc đấy đã xuất hiện Việt Á rồi. Lúc đấy đã xuất hiện Việt Á rồi. Và cục đã báo cáo lãnh đạo bộ ấy là đây là một cái đối tượng mà chúng ta cần phải hết sức lưu ý và có điều tra nghiên cứu.
Nhưng mà sau đó thì chúng ta dịch nó phát lên như vậy, chúng ta vừa chống dịch vừa làm các vụ án khác và chúng ta không có điều kiện để thu thập đầy đủ các thông tin.
Thế nhưng mà các cái phòng trinh sát vẫn tiếp tục mà thu thập các cái thông tin tài liệu đến liên quan đến Việt Á.
Thế đến cuối năm 2020 thì chúng ta bắt đầu rõ hình thành những cái thông tin kỹ hơn về Việt Á.
Sang đến giữa năm 2021 thì những thông tin về Việt Á nó lại càng cụ thể hơn.
Giữa năm 2021 thì bắt đầu chúng ta bắt đầu lập án, chúng ta đấu tranh.
Như vậy đây là cái vụ án điển hình của công tác nắm tình hình.

Vụ. Đến nay đã có.
Hơn 60 bị can bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an và công an các địa phương khởi tố trong vụ án liên quan đến kit test Việt Á. Trong đó, hai bị can từng giữ chức vụ cao nhất là cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long và cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh.
Chúng ta đã phát hiện, tổ chức đấu tranh rất nhiều các vụ án kinh tế và tham nhũng lớn.
Đây là những vụ án mà không chỉ lớn về quy mô, phức tạp về tính chất.
Mà địa vị của các cái chủ thể tham nhũng trong các vụ án này cũng rất cao.
Và nó khẳng định cái quyết tâm chống tham nhũng của Đảng là đúng đắn, là thực chất và đã được tổ chức thực hiện một cách có hiệu quả.
Chuyên án Việt Á đã thể hiện tính chủ động, vượt khó, khắc phục mọi điều kiện hoàn cảnh để hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng và Chính phủ giao phó cho lực lượng công an.
Với quyết tâm đấu tranh thì bất kỳ sai phạm ở khâu nào, thời điểm nào, mọi tổ chức cá nhân đều bị xử lý nghiêm minh, đúng người, đúng tội, vì đất nước, nhân dân.
Trong công tác phối hợp chung với các bộ ngành, lực lượng công an luôn là mũi tiến công chính trên mặt trận đấu tranh với tội phạm tham nhũng, kinh tế buôn lậu.
Sự phối hợp vào cuộc kịp thời của lực lượng công an đã tạo nên nguồn sức mạnh tổng hợp trong thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm mà Đảng và Chính phủ giao phó.
Những tháng đầu năm 2022, nhiều vụ việc, vụ án, đối tượng cầm đầu đường dây ổ nhóm tụ điểm phức tạp về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên cả nước.
Đã được các lực lượng chức năng và công an phối hợp phát hiện và xử lý kịp thời, góp phần làm lành mạnh ổn định thị trường, bảo vệ chính đáng quyền lợi người tiêu dùng và doanh nghiệp sản xuất kinh doanh chân chính.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ, chúng tôi cục cũng đã tập trung đánh vào rất nhiều đường dây lớn, bóc gỡ toàn bộ từ gốc tới ngọn.
Và sau đó tiếp tục hiện nay vừa rồi cũng hướng dẫn một loạt tỉnh, ví dụ như là Bắc Giang, An Giang cũng là triệt phá cũng từ gốc tới ngọn, bắt giữ được toàn bộ cái đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Trước tình hình kinh tế chính trị trên thế giới xảy ra nhiều biến động, Bộ Công an nhận định việc xuất hiện sự khan hiếm cục bộ và tăng giá đột biến một số mặt hàng trọng điểm thiết yếu như vàng, xăng, lương thực, dược phẩm, vật tư y tế là nguyên nhân dẫn đến buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả có chiều hướng gia tăng.
Tính chất phức tạp hơn. Các đối tượng sử dụng phương thức thủ đoạn tinh vi hơn, xu hướng chuyển dịch từ quy mô nhỏ lẻ sang lợi dụng pháp nhân về hoạt động.
Các đối tượng lợi dụng cái việc xuất nhập khẩu đan xen giữa cái hoạt động buôn lậu với những cái hoạt động rửa tiền, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới và lừa đảo chiếm đoạt tiền hoàn thuế. Đây là vấn đề rất đáng lo ngại.
Sau khi Cục Cảnh sát Kinh tế triệt phá.
Vụ do đối tượng Việt kiều Mỹ cầm đầu ở các tỉnh thành phía Nam liên quan đến hoạt động chuyển tiền này.
Thì một số tỉnh ví dụ như là Lạng Sơn, Lào Cai đã bắt đầu cũng phát hiện bắt giữ một số cái đường dây liên quan như thế.
Trước những diễn biến mới trong đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh yêu cầu lực lượng công an, hải quan, quản lý thị trường, bộ đội biên phòng, cảnh sát biển, thuế cần phải tăng cường hơn nữa các biện pháp.
Kiên quyết không có vùng cấm trong công tác này. Nghị quyết của Đảng về đẩy lùi suy thoái.
Về tư tưởng chính trị đạo đức, bởi vì vấn đề này cũng là vấn đề hết sức quan trọng trong cái phòng chống đấu tranh với lại hàng giả, hàng gian lận thương mại.
Chúng ta cũng thấy rồi, có những nơi, những chỗ, có những lực lượng có tham gia vào vấn đề bảo kê cho các cái hàng buôn lậu, gian lận thương mại.
Chúng ta cần phải tăng cường. Thời gian tới, Bộ Công an xác định những nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó bám sát các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Để triển khai công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Với phương châm lấy phòng ngừa là cơ bản, chiến lược lâu dài.
Đấu tranh là trọng tâm, thường xuyên cấp bách.
Mục tiêu chung là kéo giảm tội phạm.
Xin được tiếp tục chương trình với tiểu mục kết nối.
Thưa quý vị, vấn nạn sản xuất, buôn bán thuốc giả, thuốc không rõ nguồn gốc.
Tại Việt Nam chưa được kiểm soát triệt để.
Vẫn còn tồn tại những gian thương tổ chức làm giả, làm nhái sản phẩm thuốc chữa bệnh.
Gây hậu quả nặng nề đến sức khỏe tính mạng của người dân.
Mới đây, Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội vừa phát hiện và thu giữ.
Gần 148.000 đơn vị thuốc tân dược không có hóa đơn chứng tử.
Vụ việc cho thấy người tiêu dùng cần phải hết sức chú ý.
Với những sản phẩm kiểu này đang lưu thông trên thị trường.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở kinh doanh của ông N.A.T.
Chưa đăng ký thành lập hộ kinh doanh theo quy định.
Chủ hàng khai nhận toàn bộ số thuốc trên không có hóa đơn chứng tử.
Và được mua trôi nổi xung quanh chợ thuốc Hapulico với giá rẻ rồi về bán lại kiếm lời.
Lực lượng quản lý thị trường ghi nhận gần 148.000 đơn vị thuốc các loại.
Đồng thời tiến hành các thủ tục tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ.
Thị trường kinh doanh thuốc tân dược dạng xách tay.
Thủ đoạn sản xuất hàng giả là thuốc tân dược hiện đang diễn ra như thế nào?
Quy mô ra sao?
Alo 389 sẽ gửi đến quý vị ở những chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này.